Tính đến chiều ngày 28 tháng 8, toàn thành phố đã lấy gần 1,5 triệu mẫu test nhanh.
Và phát hiện hơn 54.000 ca dương tính covid mười chín.
Theo ngành y tế, điều khiến cho các nhà quản lý dây dứt nhất là làm sao giảm tỷ lệ tử vong.
Đây là vấn đề được đưa ra tại buổi thông tin về tình hình Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp như hiện nay, một trong những chiến lược chính là tập trung.
Truy vết F ra khỏi cộng đồng trước ngày 15 tháng 9 và giảm số ca bệnh nặng tử vong.
Chính vì vậy, việc test cộng đồng sẽ không thực hiện toàn dân.
Mà có chiến lược phù hợp từng địa bàn vùng đỏ, vùng cam.
Hiện nay số tử vong giao động từ 250 đến 300 ca mỗi ngày và chưa thực sự giảm.